Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành bộ chỉ số đánh giá năng lực cạnh tranh cấp sở, ban ngành và quận huyện của thành phố năm 2019.
Theo đó có 9 chỉ số thành phần để đánh giá năng lực cạnh tranh, gồm tính minh bạch và tiếp cận thông tin, tính năng động và hiệu lực thi hành.
Chi phí thời gian, chi phí không chính thức, cạnh tranh bình đẳng, hỗ trợ doanh nghiệp, thiết chế pháp lý, tính ứng dụng công nghệ thông tin.
Tiếp cận đất đai và tính ổn định trong sử dụng đất tại cấp quận huyện.
Đối tượng được tham gia đánh giá trong năm 2019 gồm 7 quận huyện và Sở Kế hoạch và Đầu tư, Giao thông Vận tải, Du lịch, Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Xây dựng, Công thương, Lao động Thương binh và Xã hội, Thông tin và Truyền thông, Khoa học và Công nghệ.
Cục Thuế, Cục Hải quan, Cục Quản lý Thị trường, Ban Quản lý Khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng, Bảo hiểm xã hội thành phố.
Việc công bố kỳ này kỳ vọng tất cả các sở ban ngành và địa phương cùng nhau nỗ lực khắc phục những hạn chế và phát huy những điểm mạnh.
Cải thiện năng lực quản lý điều hành, góp phần phát triển cộng đồng doanh nghiệp của thành phố ngày càng vững mạnh.